Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa ra quyết định khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với một nhân viên ngân hàng có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Thiện Nhân, chú phường Mỹ Phú, thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Nguyên nhân viên một ngân hàng có chi nhánh tại Đồng Tháp.
Vào năm 2019, Nhân đầu tư thua lỗ, mất khả năng trả nợ.
Nên đã lợi dụng vị trí công tác để vay tiền của nhiều người chi trả cho các khoản nợ.
và sử dụng vào mục đích cá nhân.
Nhân bị cáo buộc đã chiếm đoạt gần 50 tỷ đồng rồi bỏ trốn khỏi địa phương.
Từ tố cáo của các nạn nhân, cơ quan điều tra đã xác minh và bắt giữ Nhân để điều tra.